Tổng Bí thư, Chủ tịch nước trình bày tại phiên khai mạc đã thể hiện sâu sắc, toàn diện những kết quả thành tích của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, qua đó khơi dậy được tâm thế hào hứng, quyết tâm, ý chí của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân trong Đại hội 13 lần này. Đồng chí Thứ trưởng khẳng định trong thành tích chung đó có sự đóng góp quan trọng của nhiều tiểu ban, trong đó có tiểu ban an ninh trật tự.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương các lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự trong 2 ngày vừa qua đã làm tốt công tác nắm tình hình, chủ động có những báo cáo sớm, kịp thời.
Các lực lượng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Công an thành phố Hà Nội đã làm tốt công tác tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phân luồng giao thông phục vụ đại hội, đảm bảo phòng cháy chữa cháy, tổ chức giao ban nắm tình hình, công tác ứng trực sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Để tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh an toàn Đại hội Đảng lần thứ 13, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị các thành viên tiểu ban, công an các đơn vị địa phương tiếp tục quan tâm vấn đề nắm tình hình.
Chủ động báo cáo kịp thời những vấn đề xảy ra liên quan đến an ninh trật tự, tiếp tục kiểm soát an ninh theo các phương án đề ra.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội tăng cường tuần tra kiểm soát, phối hợp với các lực lượng đảm bảo an ninh an toàn khu vực diễn ra đại hội, nơi lưu trú của các đại biểu.
Thực hiện tốt phương án dẫn đoàn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ để tiếp tục thực hiện mục tiêu đảm bảo an ninh trật tự đại hội, góp phần tổ chức thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Với tội danh giết người, bị cáo Hà Huy Hoàng, trú tại thị trấn Ninh Văn, huyện Lâm Hà, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 11 năm tù giam. Phiên xét xử sơ thẩm diễn ra vào sáng nay.
Theo cáo trạng, anh Lê Quốc Dũng trú tại xã Tân Văn, huyện Lâm Hà có mượn của Hoàng 1 triệu đồng. Hoàng nhiều lần đòi nhưng anh Dũng không trả.
Chiều ngày 26 tháng 7 năm 2020, Hoàng đến nhà anh Dũng đòi nợ nhưng anh Dũng không có nhà.
Sau khi biết Hoàng đến nhà đòi nợ và nói những câu khó nghe, khuya cùng ngày Dũng gọi điện chửi và hẹn Hoàng ra một địa điểm để trả nợ.
Khi đi, Hoàng mang theo một cây kéo, một con dao. Đến điểm hẹn, giữa Dũng và Hoàng xảy ra to tiếng.
Hoàng bỏ đi nhưng bị Dũng dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu. Hoàng quay lại rút kéo đâm một nhát vào ngực khiến cho Dũng tử vong sau đó.
Sau khi gây án, Hoàng đến cơ quan công an đầu thú. Gia đình Hoàng đã bồi thường cho gia đình bị hại toàn bộ chi phí mai táng và 150 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hà Huy Hoàng 11 năm tù giam vì tội giết người.
Hẹn nhau lần một để giải quyết mâu thuẫn vẫn không thỏa mãn. Tiếp tục 2 ngày sau đó lại hẹn nhau để quyết chiến.
Hai băng nhóm với hàng chục thanh thiếu niên đã bị lực lượng công an phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng này có độ tuổi từ 13 đến 18, cùng trú tại thành phố Rạch Giá, mỗi nhóm có gần 20 thành viên.
Do có mâu thuẫn nên tối ngày 23 tháng 1, hai nhóm này đuổi chém nhau gây náo loạn khu phố thuộc phường Vĩnh Lạc.
Trong lúc công an đang tiến hành điều tra xác minh truy bắt thì vào ngày 24 tháng 1, cả hai nhóm lại chuẩn bị hung khí để quyết chiến.
Đến tối ngày 25 tháng 1, trong lúc hai bên với gần 40 thành viên hỗn chiến thì lần lượt bị công an bắt giữ cùng với tăng vật là hàng chục dao tự chế và các loại hung khí nguy hiểm khác.
Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ một đối tượng cướp giật tài sản của người đi đường.
Cụ thể vào chiều ngày 20 tháng 1 năm 2021, bà Nguyễn Thị Sơn trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đang đi trên đường.
Thì bị một đối tượng đi xe máy bất ngờ giật chiếc khuyên tai bằng vàng trị giá trên 5 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Vào cuộc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã xác định và kịp thời bắt giữ Lê Minh Khá, chú ở xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, là đối tượng gây ra vụ cướp giật nói trên.
Khá là đối tượng từng có 3 tiền án về tội cướp và cướp giật tài sản.
Tình trạng trộm cắp tài sản, trong đó nổi lên là trộm cắp vặt đang có chiều hướng gia tăng, nhất là vào dịp cuối năm.
Hành vi này thì thường xảy ra ở các địa bàn dân cư, giá trị tài sản thì thường không lớn nên có không ít trường hợp người dân không trình báo với lực lượng chức năng.
Để chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, Công an thành phố Đà Nẵng đã và đang tăng cường tuần tra kiểm soát tình hình.
Chị rất là bức xúc. Mấy ngày nay chị mất ngủ là vì canh cái tụi ăn trộm đó. Vô nhà chị lấy bia 5 lần rồi. Camera chị còn lưu trữ hình luôn á. Ừ. Mà nó vô toàn lúc là 4 giờ sáng.
Mới đây, Công an quận Hải Châu đã truy bắt hai đối tượng là Nguyễn Thanh Ngọc, 31 tuổi, trú phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu và Lương Quốc Học, 25 tuổi, trú thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngọc và Học khai nhận trên đường đi phát hiện một nhà dân không khóa cửa, liền lẻn vào trộm cắp lấy tiền, điện thoại và thẻ ATM.
Sau đó cả hai mày mò tìm được mật khẩu và rút hết số tiền hơn 20 triệu đồng trong tài khoản của chủ thẻ.
công an quận hải châu đã truy bắt hai đối tượng là nguyễn thanh ngọc ba mươi một tuổi chú phường hòa thuận tây quận hải châu và lương quốc học hai mươi năm tuổi chú thành phố đồng hới tỉnh quảng bình về hành vi trộm cắp tài sản